hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trồng rau trong nhà kính, sản xuất kinh tế hàng hóa quy mô lớn là điều mà bà con nơi đây chẳng dám nghĩ tới.
Nhưng rồi, sự đổi thay của một vùng quê nghèo đã bắt nguồn từ sự dám nghĩ, dám làm của người bí thư đảng ủy xã nhiệt tâm Trần Văn Sơn.
Năm 2011, thực hiện chỉ đạo của huyện Yên Dũng, xã Tiến Dũng tiến hành dồn điền.
Đổi thửa với ý tưởng tạo ra những cánh đồng mẫu lớn, đưa khoa học kỹ thuật vào trồng trọt.
Ngày đó, tư duy mới ấy không dễ gì được chấp nhận.
Toàn xã là đất gọi là sản xuất thuần nông ấy. Ruộng nó nhiều, rất chi là nhiều nhiều nhiều bậc. Thế là sau đó là những người ruộng đẹp thì không muốn bỏ ra. Thực chất ra cũng là xuất phát từ bản thân là con người nông nghiệp thôi.
Sau khi cũng rất đi được trăn trở trong những cái cánh đồng mà chúng tôi đi tham quan ấy.
Thực sự ra nhiều cái tỉnh nó có những cái cánh đồng tôi cho rằng là cái tiềm năng khai thác đất.
Không, chưa chắc đã có những cái thuận lợi và cái tiềm năng khai thác đất tốt như ở xã mình.
Là người con của Tiến Dũng, chứng kiến nhiều thăng trầm của miền quê nghèo từ lúc sinh ra đến khi trưởng thành.
Bí thư Sơn ngày đó đã rất vui mừng trước chủ trương dồn điền đổi thửa.
Bởi anh suy nghĩ đây chính là cơ hội lớn để bắt đầu một hành trình mới.
Làm thay đổi nếp nghĩ, cách làm cũ của người nông dân.
Vì thế mà ngày đó, trong khi phần đông bà con hoang mang lo lắng.
Anh Sơn và một số đảng viên trong đảng bộ xã đã không ngần ngại đứng ra xây dựng mô hình hợp tác xã trồng rau rộng hơn 30 hectare.
Cái phản ứng đầu tiên là vẫn là cái nghi ngờ.
Trong cái sản xuất thôi, trong cái sản xuất khả năng mà thành.
Bởi vì từ trước nay cũng thậm chí là dân đây là bao nhiêu đời nay cũng chưa ai hình dung ra được những cái mà cái mô hình sản xuất nó.
Cái công nghệ rồi thì chỉ có xem tivi, xem truyền hình.
Những công nghệ nước ngoài rồi nước rồi trong nước thứ, nhưng thực tế là người ta chưa được thực tế.
Nhưng như các cụ ta có câu, vạn sự khởi đầu nan, thành công đã không đến ngay với Bí thư Sơn.
Ngay mùa đầu tiên, anh và các đồng chí của mình đã phải nếm mùi thất bại, thiệt hại non nửa tỷ đồng.
Dù trong lòng có nhiều trăn trở suy tư, nhưng với vai trò là người tiên phong, anh Sơn không cho phép mình lùi bước.
Thử thách lại trở thành động lực để tiếp thêm sức mạnh cho bước chân của anh đi đến nhiều nơi, tìm hiểu cho được nguyên nhân vì sao không thành công.
Huyện mở lớp tập huấn nào là anh đều có mặt cả.
Xã cũng như huyện cũng rất quan tâm.
Cho đi tham quan nhiều cái mô hình thì mình cũng rất đi tâm huyết và muốn là đặt một cái vùng sản xuất có để tạo cái cuộc sống của nhân dân, cái thu nhập tăng cái diện tích ha hàng năm lên.
Sự miệt mài ấy dài đằng đẵng gần 3 năm trời, nhưng đổi lại, anh Sơn và những người cùng chí hướng đã có được kết quả xứng đáng.
Hơn 30 hectare đồng đất bạc màu, trồng lúa năng suất thấp đã được thay thế bằng cánh đồng trồng rau sạch theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đạt mức thu nhập từ 450 đến 500 triệu đồng một hectare.
huyện mở lớp tập huấn nào là anh đều có mặt cả
Từ đấy thì có những giao thông thuận lợi thì nhiều những chỗ khó khăn người ta tự nhận, có những hộ người ta tự nhận diện tích rất lớn, hoặc người ta có thể anh em người ta tự nhận vào, sau người ta đưa vào những cây có giá trị mà tập trung vào những cái sản phẩm.
Thế mạnh của người ta làm được. 30 hectare không phải là con số cuối cùng mà Bí thư Sơn mong muốn.
Với anh, đó chỉ là tiền đề để xã Tiến Dũng tiếp tục xây dựng và quy hoạch những vùng sản xuất rộng lớn hơn.
Để bà con không chỉ trồng rau mà còn phát triển các mô hình khác.
Trong chặng đường biến những toan tính thành sự thực ấy, dĩ nhiên không phải khi nào cũng thuận lợi.
Bởi người nông dân dẫu sao cũng đang trên con đường học hỏi để thay đổi thói cũ và nghĩ làm theo lối mới.
May là những lúc như thế, anh Sơn lại có sự trợ giúp, sẻ chia từ các đồng chí của mình. Tuyên truyền vận động tới các hộ.

Thế rồi trong vòng chưa đầy 3 năm tiếp sau đó cho đến nay.
Toàn bộ diện tích gần 500 hectare của 9 thôn trong xã đã dồn điền đổi thửa thành công.
Xã Tiến Dũng đã hoàn thành 5 cánh đồng mẫu lớn.
Ở Tiến Dũng, giờ đây không còn cảnh cấy cày trên những mảnh ruộng lẻ.
Người người, nhà nhà tham gia vào hợp tác xã nông nghiệp.
Gánh nặng mỗi bận được mùa mất giá cũng đã vơi bớt đi phần nào.
Quan trọng hơn cả, những mô hình sản xuất lớn ra đời đã giúp xã giải quyết được việc làm.
Cho một lượng lớn lao động.
Thôn. Trước đây mà chưa đưa cái mô hình sản xuất này vào thì cuộc sống của bà con là chủ yếu là sản xuất về cây lúa, cây ngô thôi.
Chúng tôi vào đây làm công nhân thì có cái lương hàng tháng dao động từ 5 đến 6 triệu.
Bà con rất phấn khởi và tự tin và từ đó là triển khai những nhiệm vụ tiếp theo về các công tác sản xuất.
Cũng như là triển khai các cây trồng giống mới đưa vào đồng ruộng là nhân dân phấn khởi và thực hiện.
Được sự tin tưởng của người dân và sự ủng hộ của các chi.
Bộ thôn xóm, Bí thư Sơn và các đảng viên trong xã đang tiếp tục đứng ra thuê lại ruộng đất.
Tiên phong xây dựng mô hình chăn nuôi theo hướng công nghiệp với 120 con lợn nái, 700 con lợn thương phẩm.
Năm hectare nuôi cá, ký kết hợp đồng bao tiêu với nhiều doanh nghiệp.
Hàng trăm hộ gia đình đã được anh tạo việc làm, cung cấp giống.
Truyền đạt kỹ thuật để hình thành các gia trại cho thu nhập ổn định.
Anh Bắc từng là hộ nghèo trong nhiều năm, bản thân tàn tật, mất sức lao động.
Nên để tìm được một công việc ổn định thực chẳng hề dễ dàng.
Từ ngày được Bí thư Sơn giúp đỡ về vốn, giống để nuôi lợn.
Cuộc sống của gia đình anh đã ổn định hơn nhiều. Thì tôi cũng trước là hộ nghèo, bây giờ là tôi cũng thoát nghèo thì để nó lên kinh tế nó vững hơn.
Chăn nuôi nó tốt và đạt với thành tích các chú đã cho tôi vốn và làm ăn. Nuôi để lấy vốn để nuôi con ăn học. Chỉ sau hơn 5 năm làm ăn theo lối mới, Tiến Dũng đã thay da đổi thịt.
Xã về đích nông thôn mới trước thời hạn và trở thành vùng nông nghiệp trọng điểm của huyện Yên Dũng.
Các mô hình trồng rau, chăn nuôi được tỉnh Bắc Giang chọn làm điểm để nhiều địa phương đến học hỏi.

các mô hình trồng rau được tỉnh bắc giang chọn làm điểm để nhiều địa phương đến học hỏi
Từ một xã thuần nông nghèo khó, lạc hậu, giờ đây Tiến Dũng đã là xã đi đầu về sản xuất nông nghiệp hàng hóa quy mô lớn.
Còn với Bí thư Sơn, niềm vui lớn hơn cả là ngoài trọng trách của một người đứng đầu.
Ngày ngày lại được bận rộn với công việc của một nhà nông thực thụ.
Cùng bà con xây dựng và phát triển các mô hình sản xuất, chăn nuôi.
Cũng vì sự miệt mài và niềm đam mê với nông nghiệp ấy.
Mà ở Tiến Dũng, bà con yêu mến dành tặng anh Sơn cái tên Bí thư nông dân.